Có nồng độ cồn bị giữ xe, người đàn ông ở Hà Nội lăng mạ rồi tấn công cảnh sát giao thông.
Xe khách lao khỏi đường cao tốc Nội Bài Lào Cai sau cú va chạm mạnh. Kính chào quý vị đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay. Còn bây giờ là phần nội dung chi
Thưa quý vị, mới đây, vụ nam công nhân bị cuốn vào máy trộn đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Theo Bệnh viện Đa khoa Bình Dương, người này sau đó được chuyển xuống.
Bệnh viện trong tình trạng rất nặng, đã bị mất đôi chân và cánh tay trái.
Ngày 25 tháng 5, một lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương xác nhận nam công nhân ở Bình Phước.
Bị tai nạn lao động hiện đang được điều trị tại bệnh viện này trong tình trạng rất nặng.
Danh tính người này là Nguyễn Văn L, sinh năm 1986, quê Hà Tĩnh, hiện đang ở trọ tại thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngày 23 tháng 5, trong lúc cùng một số công nhân đang làm việc tại vị trí máy trộn.
Anh L đã đưa bao bột đổ vào máy trộn thì bất ngờ bị cuốn cả người và bao bột vào máy.
Phát hiện sự việc, nhóm công nhân nháo nhào tìm cách cứu anh L ra.
Nhưng chiếc máy trộn vẫn quay với tốc độ rất nhanh, một lúc sau mới dừng.
Anh L được nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại một cơ sở y tế gần đó.
Hiện bệnh viện vẫn đang tích cực điều trị. Bệnh nhân bị sốc nhiễm trùng nặng, tiên lượng xấu.
Được biết, vợ chồng anh L có 3 đứa con đang tuổi ăn tuổi học.
Do hoàn cảnh khó khăn.
Nên cả hai cùng vào tỉnh Bình Phước để mưu sinh.
Khi cuộc sống vừa ổn định thì anh L không may gặp nạn.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Ngày 25 tháng 5, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị đang làm thủ tục di lý nghi phạm thực hiện vụ cướp điện thoại táo tợn xảy ra trên địa bàn huyện.
Bước đầu, nghi phạm khai nhận là Vũ Văn Đức, 18 tuổi, trú xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đức bị bắt lúc hơn 13 giờ cùng ngày tại Hà Nội.
Cách địa điểm xảy ra vụ cướp hơn 250 km.
Trước đó khoảng 12 giờ trưa 23 tháng 5, Đức mặc quần áo màu đen.
Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm đi vào cửa hàng bán điện thoại ở xóm 8, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Sau vài phút, Đức rút một vật màu đen giống súng và dao đe dọa nữ nhân viên.
Yêu cầu đưa nộp điện thoại đang cầm trên tay.
Khi nữ nhân viên chống cự, Đức rút ra con dao nhọn, liên tục đe dọa.
Thời điểm xảy ra sự việc.
Tại cửa hàng điện thoại có một nữ khách hàng lấy được hai điện thoại iPhone 14 Pro Max cùng tiền.
Đức ép hai phụ nữ đi vào trong phòng và khóa cửa.
Sau đó chạy ra sân lái xe máy tẩu thoát, trốn ra Hà Nội.
Tài sản bị cướp được ước tính trị giá hàng chục triệu đồng.
Hiện nguyên nhân gây án đang được làm rõ.
Liên quan vụ tạt acid vào bàn nhậu khiến hai người tử vong ở tp hcm.
Luật sư cho rằng những sự việc tương tự xảy ra trong thời gian qua không ít.
Nạn nhân thường phải mang thương tật suốt đời.
Vậy với hành vi bất nhân như vậy, đối tượng Đặng Hoàng Toàn sẽ bị xử lý như thế nào?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Ngày 25 tháng 5, Công an quận 7 đã tạm giữ đối tượng Đặng Hoàng Toàn, sinh năm 1990.
Đồng thời phối hợp công an tp Hồ Chí Minh điều tra xử lý đối tượng này vì đã tạt axit vào bàn nhậu khiến hai người tử vong.
Một số nạn nhân khác vẫn đang nằm điều trị tại khoa mắt.
Bệnh viện Chợ Rẫy.
Trước đó, sau giờ làm việc, ở khu chế xuất Tân Thuận, quận 7 vào chiều 22 tháng 5.
Nhóm công nhân, trong đó có Đặng Hoàng Toàn, về nhà trọ trong hẻm 502 Huỳnh Tấn Phát, phường Bình Thuận, quận 7, ngồi nhậu.
Đến tối cùng ngày xảy ra cự cãi nên Toàn bỏ về trước.
Tuy nhiên, sau đó Toàn cầm theo dao và đem theo một can nhựa chứa acid quay lại chỗ nhậu.
Tạt thẳng vào bàn nhậu khiến nhiều người bị thương.
Trong số đó, ông NHL.
Sinh năm 1980, bị thương nặng nhất.
Sau khi được đưa vào bệnh viện để cấp cứu thì ông L qua đời.
Một số nạn nhân khác dù được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tận tình cứu chữa.
Nhưng sau đó, ông DNV sinh năm 1986, quê huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An, cũng tử vong vào rạng sáng 24 tháng 5.
Hiện vẫn còn một số nạn nhân của vụ tạt axit đang được điều trị tại bệnh viện.
Vậy hành vi tạt axit làm người khác tử vong phạm tội gì, bị xử lý ra sao?
Luật sư Trần Thị Ánh, đoàn luật sư Tp Hcm phân tích.
Hành vi tạt acid là hành vi hết sức nguy hiểm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, sự sống của con người trong hiện tại và tương lai.
Nhiều nạn nhân tuy sống sót nhưng suốt đời tàn phế, đau đớn, mặc cảm về thể xác lẫn tinh thần.
Trong khi đó, những kẻ thù ác hầu hết chỉ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Không phải hành vi sát hại người làm cho dư luận phản đối lên án.
Tuy nhiên, để hành xử về hành vi sát hại người còn phải tùy theo tính chất.
Mức độ hành vi thực hiện của kẻ phạm tội.
Đó là hành vi khách quan, chứa đựng khả năng nguy hiểm.
Có thể làm người tử vong như tạt vào vị trí hiểm, dùng loại acid có nồng độ đậm đặc.
Hoặc về ý thức chủ quan, phạm tội quyết liệt đến cùng, thể hiện việc cố ý tước đoạt tính mạng nạn nhân.
Được biết, hành vi sát hại người là hành vi nhằm mục đích tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Có khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Trong khi đó, tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Quy định có khung hình phạt cao nhất là chung thân, khoảng 5 điều 134 Bộ luật hình sự.
Theo luật sư Trần Thị Ánh phân tích, tóm lại, hành vi tạt acid nguy hiểm và để lại những di chứng khôn lường.
Nhưng chỉ được xem xét là tội phạm sát hại người khi đủ yếu tố cấu thành tội phạm theo quy định.
Tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngoài ra, còn tùy theo động cơ tính chất, mức độ để áp dụng tội danh khác theo Bộ Luật Hình sự.
Ngày 24 tháng 5, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đã thực hiện chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn tại đường núi Đồi, xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn.
Quá trình làm việc, sau khi tạm giữ xe của một người đàn ông vì vi phạm nồng độ cồn.
Đối tượng này sau đó liên tục chửi bới và ra tay tấn công lực lượng chức năng.
khoảng mười hai ngày sau đồng độ cồn đã bị bắt
Năm phút ngày 24 tháng 5, thấy một người đàn ông điều khiển mô tô có biểu hiện sử dụng bia rượu.
Tổ công tác đã dừng phương tiện và yêu cầu chấp hành kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả, người này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,323 mg trên lít khí thở.
Người đàn ông được xác định là Nguyễn Văn Tựa, sinh năm 1990.
Chú thôn Xuân Dục, xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tuy nhiên, sau khi bị tổ công tác lập biên bản giữ phương tiện, ông Tựa đã to tiếng và chửi bới lực lượng chức năng.
Rồi ra tay tấn công đại úy Nguyễn Quang Hưng, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Sóc Sơn.
Ngay sau đó, tổ công tác đã khống chế ông Tựa và bàn giao cho đội điều tra tổng hợp Công an huyện Sóc Sơn theo đúng thẩm quyền.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Khoảng 12 h 30 phút ngày 25 tháng 5, ô tô khách giường nằm loại 22 chỗ mang biển kiểm soát 99F 003XX do tài xế Lê Văn Tê.
Sinh năm 1988, quê Bắc Giang điều khiển theo hướng Lào Cai Hà Nội.
Khi đi xe máy đến đoạn km 205 cộng 540 cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn thuộc địa phận xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, Lào Cai.
Thì va chạm với ô tô con biển kiểm soát 30A 771XX do anh Nguyễn Đức C, sinh năm 1986.
Ở Hà Nội điều khiển.
Theo cơ quan chức năng, vụ va chạm không gây thương vong về người, hai ô tô bị hư hỏng.
Thời điểm xảy ra tai nạn, trên đoạn đường cao tốc Nội Bài Lào Cai có mưa lớn.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sáng 25 tháng 5, tại khu vực cầu treo thứ ba, ngang quốc lộ 63, thuộc thị trấn thứ ba, huyện An Biên, Kiên Giang.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Tông vào lan can cầu và bay xuống đường.
Theo thông tin ban đầu, xe tải biển kiểm soát 68C lưu thông từ hướng xã Nam Yên, huyện An Biên đi thị trấn Thứ Ba.
Khi đi đến cầu treo thứ ba, xe tải bất ngờ tông vào lan can cầu.
Lái xe cho biết khi xe tải lên cầu treo thì phía trước có một xe bán đồ tươi, rau củ bị ngã.
Thấy vậy, người đi cùng trên xe tải đã xuống giúp dựng xe lên nhưng không được.
Thấy vậy, lái xe gạt cần thắng tay xe tải và cùng xuống giúp.
Xe tải bất ngờ trượt xuống dốc cầu, tông vào lan can cầu và bay thẳng xuống đường.
Tại hiện trường, phần đầu xe, nửa thân xe trước đã trồm ra khỏi lan can nằm dưới mặt đường.
Nửa phần thân sau xe còn mắc lơ lửng trên cầu.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Ngày 25 tháng 5, theo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đơn vị đã trình kế hoạch triển khai thí điểm phố đi bộ Trần Quốc Toản, ven Hồ Xuân Hương.
Lên Thường trực Thành ủy Đà Lạt xem xét, chỉ đạo.
Đến vườn hoa thành phố với tổng chiều dài 1,6 km.
Đây là tuyến phố có một mặt đường giáp sân golf Đồi Cù, bên còn lại hướng ra Hồ Xuân Hương rộng lớn.
Phố đi bộ sẽ được tổ chức vào đêm thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Khung thời gian hoạt động sẽ từ 18 h đến 22 h hàng đêm.
Thành phố Đà Lạt cho biết thời gian dự kiến khai trường sẽ là tối Chủ nhật ngày 2 tháng 6 tới.
Và thời gian thí điểm hết tháng 12.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tại tuyến phố đi bộ này, cơ quan chức năng tổ chức các hoạt động văn hóa.
Nghệ thuật, thể thao gồm biểu diễn văn nghệ, giao lưu văn hóa, văn nghệ giữa các nhóm nhạc, vũ điệu đường phố.
Tổ chức trượt patin nghệ thuật, biểu diễn võ thuật, thể dục dưỡng sinh, các hoạt động chế tác tranh ảnh.
Nghệ thuật, mỹ thuật, tổ chức phiên chợ cuối tuần, giới thiệu đặc sản Đà Lạt.
Đà Lạt kỳ vọng phố đi bộ tạo ra không gian ngắm cảnh, vui chơi, thư giãn cho cộng đồng dân cư, du khách trong và ngoài nước.
Trở thành điểm giao lưu văn hóa người Đà Lạt với các vùng miền và quốc tế.
Chiều 24 tháng 5, đoàn công tác của Hội đồng Kiểm tra Nhà nước về công tác nghiệm thu công trình xây dựng.
Do Thứ trưởng Bộ Xây dựng Bùi Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng đã đi kiểm tra hiện trường dự án tuyến đường sắt đô thị.
Thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Tham gia đoàn công tác có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn cùng lãnh đạo các sở ban ngành liên quan.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã tới kiểm tra nhà ga S8 Cầu Giấy, ga S4 Cầu Diễn và các hoạt động vận hành thử.
Hoạt động lái tàu, sau đó di chuyển đến trung tâm kiểm soát vận hành OCC, kiểm tra OCC và các công tác vận hành thử.
Phát biểu tại đây, Thứ trưởng Bộ Xây dựng Bùi Xuân Dũng đánh giá cao những cố gắng của chủ đầu tư.
Nhà thầu và đơn vị giám sát.
Đã nỗ lực đưa đoạn trên cao của dự án chuẩn bị về đích.
Hội đồng Kiểm tra Nhà nước đề nghị chủ đầu tư hoàn thành công tác nghiệm thu theo quy định, kiểm đếm, xây dựng lịch trình cụ thể để bàn giao cho đơn vị vận hành.
Đồng thời đề nghị chủ đầu tư phối hợp với đơn vị đánh giá để sớm hoàn thành chứng chỉ đánh giá an toàn hệ thống trước ngày 10 tháng 6.
Hoàn thành công tác chỉnh trang depot trước ngày 20 tháng 6.
Dự kiến, hội đồng sẽ tổ chức công tác nghiệm thu dự án đoạn trên cao vào ngày 30 tháng 6.
Để có thể đưa vào khai thác thương mại trong tháng 7 năm 2024.
Tối 25 tháng 5, tại Cần Thơ đã tái hiện không khí chợ chiếu ma Định Yên, tỉnh Đồng Tháp nhằm mang đến những trải nghiệm thú vị cho người xem.
Đây là lần thứ ba tuần lễ thời trang Cửu Long, Cửu Long Fashion Week lấy cảm hứng từ hồn quê Nam Bộ diễn ra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Không gian lần này được ban tổ chức trang trí những bông hoa cỏ lau và sát bờ sông Hậu.
Trong không gian bình dị chiều quê, người mẫu nhí trình diễn những chiếc áo dài, áo bà ba được thiết kế kiểu xưa, không nhấn eo.
Trên mỗi áo còn tạo điểm nhấn bằng những bông hoa hoặc dùng vải họa tiết xưa.
Đặc biệt, lần này người mẫu còn kết hợp đạo cụ là những loại trái cây miệt vườn như chôm chôm của huyện Phong Điền, Cần Thơ, cam quýt của tỉnh Vĩnh Long để tăng thêm nét mộc mạc.
Hoạt động trình diễn lần này là món quà 1 tháng 6 đầy ý nghĩa và cũng là sân chơi dành cho các em đam mê biểu diễn thời trang khi hè về.
Với mong muốn đưa văn hóa Nam Bộ đến gần hơn với thiếu nhi cũng như ai yêu mến vùng đất này, đêm diễn thời trang đã tái hiện khung cảnh chợ Chiếu Ma tại làng nghề Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Cùng với sự phát triển của làng nghề hơn 2 thế kỷ, chợ chiếu ban đêm mở ra để đáp ứng nhu cầu mua bán của hàng trăm hộ làm chiếu, tiểu thương khắp các tỉnh.
Theo ông bà kể lại, sở dĩ họ phải họp chợ phiên ban đêm vì muốn tận dụng thời gian ban ngày dệt chiếu, người mua tranh thủ buổi sớm mai chở chiếu bán khắp vùng.
Người mẫu nhí mặc trang phục là những bộ bà ba truyền thống, đầu đội khăn rằn, lớp đóng vai tiểu thương, tay cầm đèn, thước gậy, chờ người dệt chiếu mang hàng ra bán. Lớp thì đóng vai nghệ nhân dệt chiếu.
Khung cảnh tái hiện như ngày trước, hai bên mua bán ngã giá và bán tùy theo chất lượng chiếu.
Tổng giám đốc công ty Việt News cho biết.
Sự sống động của hoạt cảnh góp phần nâng cao giá trị văn hóa làng nghề, khẳng định thời trang và cuộc sống luôn gắn liền với nhau trong bất kể hành trình nào.
Vị này nói, ban đầu còn trẻ, chưa hiểu hết văn hóa thì sẽ học hỏi ông bà đi trước hoặc những người am hiểu lịch sử đồng bằng sông Cửu Long hướng dẫn, xây dựng kịch bản.
Đặc biệt, thời trang mà cho các bé diễn sẽ khó hơn vì diễn tả không thể đặc sắc như người lớn.
Nhưng tôi cũng muốn sự hồn nhiên của các bé cũng sẽ lớn dần lên qua sự am hiểu về văn hóa áo dài, áo bà ba.
Và những trang phục khác của Nam Bộ, vì mỗi chương trình là một điểm nhấn khác nhau.
Show diễn sắp tới sẽ diễn ra vào tháng 7 tại tỉnh Đồng Tháp. Chúng tôi sẽ tái hiện chợ ma và chợ quê luôn.
Thưa quý vị, theo thông tin được nền tảng du lịch kỹ thuật số Agoda công bố ngày 23 tháng 5.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cùng với thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa là ba điểm đến ở Việt Nam được khách châu Âu tìm kiếm nhiều nhất trong thời gian qua.
Theo nhận định của Agoda, ba điểm đến trên được du khách châu Âu tìm kiếm nhiều nhất do mang đến sự kết hợp hoàn hảo giữa nghỉ dưỡng, trải nghiệm và văn hóa.
Ba điểm đến này cũng là lựa chọn lý tưởng cho du khách muốn tận hưởng tối đa kỳ nghỉ hè dài ngày ở Việt Nam.
Cũng theo dữ liệu Agoda công bố, Việt Nam đứng thứ ba trong danh sách những điểm đến châu Á thu hút du khách châu Âu nhất, sau Malaysia và Nhật Bản.
Dựa trên lượt tìm kiếm nơi lưu trú với lượt tìm kiếm tăng 66% so với cùng kỳ năm trước.
Mới đây, thành phố Hội An cũng được tạp chí Time Out Vương quốc Anh đề xuất vào top 13 điểm đến hấp dẫn hàng đầu thế giới để du lịch vào tháng 7.
Thành phố Hội An xếp vị trí thứ 7 trong danh sách này.
Đô thị cổ Hội An cũng vừa được đề cử điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á năm 2024.
Trong khuôn khổ Giải thưởng Du lịch Thế giới World Travel Award lần thứ 31 năm 2024, khu vực châu Á và châu Đại Dương.
Khách du lịch có xu hướng chuộng đến những nơi có biển.
Trong đó có miền Trung Việt Nam, thành phố Hội An là một trong những điểm đến hấp dẫn nhất được những tín đồ du lịch yêu thích và lựa chọn cho kỳ nghỉ của mình.
Di sản văn hóa thế giới, đô thị cổ Hội An và khu vực lân cận sở hữu những bãi biển hoang sơ, trong lành với biển xanh, cát trắng, nắng vàng, quyến rũ.
Từng được báo chí quốc tế đánh giá cao như Cù Lao Chàm, An Bàng, Cửa Đại.
Từ đầu năm 2024 đến nay, tỉnh Quảng Nam đón hơn 2 triệu lượt khách đến tham quan, lưu trú.
đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Quảng Nam cảm xúc mùa hè từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024 và mùa vàng xứ Quảng từ tháng 9 đến hết tháng 11 năm 2024.
Thành phố Hội An tiếp tục là nơi diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, du lịch và các sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam cho biết, chương trình kích cầu du lịch hứa hẹn sẽ thu hút hàng trăm.
Lượt du khách đến với thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam, góp phần phát triển du lịch Quảng Nam hiệu quả, bền vững.
Vị này thông tin thêm, thành phố Hội An đã được bình chọn đứng đầu trong top 10 điểm đến đẹp, rẻ và an toàn nhất thế giới.
Theo bảng chỉ số chi phí đi nghỉ toàn cầu của Post Office, công ty tài chính hàng đầu tại Anh.
Đây là tín hiệu tốt, là động lực để toàn ngành du lịch tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đạt được mục tiêu đề ra trong năm 2024.
Đẩy mạnh tăng tốc phát triển, đóng góp tích cực hơn nữa vào tăng trưởng.
Kinh tế xã hội của tỉnh, thu hút khách du lịch nội địa và quốc tế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.